Và các trường cao đẳng sư phạm, đáp ứng yêu cầu đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Giai đoạn 2018-2025, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Mục tiêu của dự thảo là đội ngũ giảng viên và cán bộ quản lý các cơ sở giáo dục đại học.
Và các trường cao đẳng sư phạm có trình độ tiến sĩ đạt tỷ lệ 35%, khoảng 9.000 tiến sĩ.
Tuy nhiên, phần đa ý kiến chuyên gia cho rằng với một đề án lớn như vậy.
Cần có ràng buộc tiến sĩ sau khi bảo vệ trở lại cơ sở, đồng thời phải có một chính sách đồng bộ.
Bao gồm cả chế độ đãi ngộ cán bộ khoa học và giảng viên sử dụng đúng ngành nghề.
Khuyến khích và hỗ trợ phát triển chuyên môn.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình Nhân dân. Thầy giáo Vũ Đình Hương, nguyên phó chủ nhiệm khoa báo chí, Học viện Báo chí và Tuyên truyền, với hơn 40 năm làm công tác giảng dạy cũng rất trăn trở với đề án này. Theo thầy Hương,
Chúng ta không làm tốt công tác lựa chọn đầu vào, rất dễ nảy sinh tiêu cực trong đào tạo. Vấn đề cốt lõi là chúng ta phải tuyển chọn chặt chẽ, đào tạo bài bản, kiểm soát nghiêm túc, chặt chẽ chất lượng đầu ra. Bên cạnh đó, đã tới lúc cần nâng cao chuẩn đầu ra tiến sĩ, từng bước tiếp cận với trình độ và chuẩn mực.
Như các nước tiên tiến phát triển.
Có như vậy sẽ không còn chỗ cho các tiến sĩ kém chất lượng chạy theo hư danh.
Đồng thời, phải có chính sách trọng dụng và đãi ngộ nhân tài cho tương xứng, không cào bằng.
Cái gì, ngành nào, ở trình độ nào thì cần phải tiến sĩ.
Công việc nào cần phải có trình độ tiến sĩ.
Thậm chí có những công việc mà tôi nghĩ là không cần phải là tiến sĩ.
Bên cạnh cái đào tạo ấy thì còn có một cái việc nữa là cái việc mà sắp xếp bố trí.
Sử dụng như thế nào cho nó thích hợp.
Thì đấy là cái tôi nghĩ là cái rất quan trọng.
Trong thời gian qua, các câu chuyện về những lò đào tạo tiến sĩ, đào tạo tiến sĩ siêu tốc.
Tiến sĩ dởm cả trong nước và nước ngoài, gây mất niềm tin.
Trước đó, dư luận dậy sóng về sự việc một lò đào tạo tiến sĩ với tốc độ đào tạo thần tốc.
Tới kỷ lục.
Không những thế, nhiều đề tài luận án tiến sĩ còn bị đánh giá manh mún, bi hài, chưa xứng tầm.
Như hành vi nịnh trong tiếng Việt, đặc điểm giao tiếp với dân của chủ tịch xã.
Hơn nữa, đào tạo tiến sĩ trong nước đang có nhiều bất cập như cơ sở vật chất hạn chế.
Số lượng người làm hướng dẫn không đủ, uy tín của nơi đào tạo.
Hoặc một giáo sư có thể hướng dẫn tới 10 luận văn, dẫn tới chất lượng kém trong bảo vệ luận văn.
Dư luận không phải là không có lý khi chúng ta đã chứng kiến thấy một cái sự bùng nổ về số lượng của tiến sĩ rất nhiều.
Từ các kênh nhưng mà chất lượng dường như là không có sự tương xứng.
Cái thứ hai nữa là cũng cho thấy là trong quá trình đào tạo thời gian vừa qua đó, một cái lượng tiền khá lớn của ngân sách đổ ra.
Nhưng mà cũng không có một cái sự đánh giá chung và những cái gọi là điển hình cho thấy cái hiệu quả của cái quá trình đào tạo mà bằng ngân sách.
Cho nên là dư luận rất bức xúc.
Chúng tôi thì cho rằng là để nâng cao chất lượng của đội ngũ tiến sĩ thì chúng ta vẫn cần phải có một cái khoản ngân sách và đào tạo theo kênh ngân sách.
Mục tiêu của đề án 911 là phải đạt 35%. Với 9.000 tiến sĩ trong đề án này thì mới đạt 30.
Bên cạnh đó, 9.000 tiến sĩ này cũng không phải là đào tạo mới và đề án cũng không phải là đề án mới.